Thưa quý vị và các bạn, theo thông báo của Văn phòng Trung ương Đảng.
Ban chấp hành Trung ương Đảng vừa bầu bổ sung ông Lê Hoài Trung.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Giữ chức Ủy viên Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 13.
Ông Lê Hoài Trung sinh năm 1961, quê Thừa Thiên Huế.
Từng có thời gian dài công tác trong ngành ngoại giao.
Trước khi được bổ nhiệm làm trưởng ban Đối ngoại Trung ương.
Ông từng là Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Chuyển sang các thông tin khác.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Bộ Công an và Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Đã tổ chức hội thảo khoa học cấp hội đồng xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ở địa bàn cơ sở thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Hội thảo được tổ chức nhằm cung cấp cơ sở lý luận và cơ sở thực tiễn.
Đề xuất phương hướng, giải pháp tổ chức xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ở địa bàn cơ sở thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thảo luận tại hội thảo, các ý kiến đã làm sáng tỏ, đánh giá đúng thực trạng.
Chỉ ra những hạn chế bất cập trong công tác xây dựng lực lượng công an xã phường thị trấn.
Trên cơ sở đó, hội thảo đã đề xuất cần tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đẩy mạnh nâng cao chất lượng công tác giáo dục chính trị tư tưởng, đạo đức nghề nghiệp.
Tiếp tục rà soát, nghiên cứu, đề xuất bổ sung hoàn thiện mô hình tổ chức bộ máy.
Quy định về chức năng, nhiệm vụ, phân công, phân cấp về nghiệp vụ, cơ chế phối hợp.
Thực hiện tốt chế độ chính sách đặc thù đối với lực lượng công an ở cơ sở.
Để khuyến khích động viên cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Đặc biệt cần tập trung bảo đảm tiềm lực cơ sở vật chất, phương tiện kỹ thuật, công cụ hỗ trợ.
Vũ khí hiện đại, đồng bộ, phù hợp và các điều kiện đảm bảo khác phục vụ cho công tác chiến đấu của lực lượng công an cấp cơ sở.
Sau 3 ngày làm việc nghiêm túc, tích cực, khẩn trương, vào sáng nay tại Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Công an đã tổ chức lễ bế mạc hội nghị tập huấn công tác cảnh vệ năm 2023 cho công an các đơn vị địa phương.
Công tác cảnh vệ thời gian qua đã phát huy được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Chất lượng công tác nghiệp vụ ngày càng được nâng cao, công tác phối hợp triển khai lực lượng giữa Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Với công an các đơn vị địa phương ngày càng chặt chẽ, đi vào nền nếp, bảo vệ tuyệt đối an toàn đối tượng cảnh vệ.
Góp phần quan trọng trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phát huy kết quả đã đạt được để đáp ứng yêu cầu công tác cảnh vệ trong tình hình mới.
Thời gian tới, công an các địa phương tiếp tục phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Thực hiện tốt một số nội dung công tác trọng tâm như chủ động nắm chắc tình hình.
Thường xuyên trao đổi thông tin phục vụ xây dựng triển khai phương án kế hoạch.
Nhằm bảo vệ tuyệt đối an toàn hoạt động của các đối tượng cảnh vệ, các đoàn khách quốc tế.
Các sự kiện đặc biệt quan trọng tổ chức tại địa phương.
Kết thúc bế giảng là màn biểu diễn xử lý tình huống nghiệp vụ bảo vệ đối tượng cảnh vệ.
Tham dự sự kiện và khi di chuyển trên tuyến đường của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Trước thực trạng các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng liên tiếp xảy ra trên quốc lộ 20.
Công an tỉnh Đồng Nai và Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ ký kết quy chế phối hợp.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 20.
Theo nội dung ký kết, lực lượng cảnh sát giao thông của Công an tỉnh Đồng Nai và tỉnh Lâm Đồng.
Có trách nhiệm phối hợp tuyên truyền về luật giao thông đường bộ, nghị quyết chỉ thị của chính phủ.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ và các văn bản quy phạm pháp luật.
Hướng dẫn thi hành để các tổ chức cá nhân tham gia giao thông trên tuyến hiểu và chấp hành.
Phối hợp tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm hành chính các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và giải quyết tình hình phức tạp về trật tự an toàn giao thông xảy ra trên tuyến quốc lộ 20.
Công an các huyện dọc tuyến quốc lộ 20 của tỉnh Đồng Nai và tỉnh Lâm Đồng.
Chủ động phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông, nhanh chóng điều tra giải quyết các vụ tai nạn giao thông trên tuyến.
Phối hợp với cơ quan chức năng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật về an toàn giao thông cho người dân.
Phối hợp tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông, điều tiết giao thông.
Và phối hợp trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, các hành vi vi phạm pháp luật khác khi có yêu cầu.
Tại lễ ký kết, lãnh đạo công an hai tỉnh Đồng Nai và Lâm Đồng yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông và công an các huyện.
Có tuyến quốc lộ 20 đi qua, thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, của Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Và Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng về phòng ngừa sai phạm trong hoạt động tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý quyết liệt các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Nhất là các lỗi vi phạm như điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ, nồng độ cồn, đi sai phần đường, làn đường, chở quá tải.
Nghiêm cấm cán bộ chiến sĩ vi phạm quy trình công tác, thiếu trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ.
Sáng nay, Công an tỉnh Cà Mau đã tổ chức khai mạc hội thi Cảnh sát giao thông giỏi năm 2022.
Tham gia hội thi có 10 đội với 178 thí sinh đến từ Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh và lực lượng Cảnh sát Giao thông công an các huyện, thành phố của Cà Mau.
Hội thi nhằm nâng cao kiến thức pháp luật, kỹ năng xử lý tình huống, chấn chỉnh tư thế, lễ tiết tác phong, văn hóa ứng xử.
Chấp hành các quy trình quy chế tuần tra kiểm soát trong thực thi nhiệm vụ.
Tạo hình ảnh đẹp và góp phần xây dựng lực lượng cảnh sát giao thông thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Các thí sinh trải qua 3 phần thi, trong đó tập trung phần thi kiến thức xoay quanh các nội dung có liên quan đến công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Kỹ năng xử lý tình huống pháp luật, nghiệp vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm giao thông. Ở phần thi sân khấu hóa, tuyên truyền về luật giao thông.

Qua phối hợp khảo sát cùng chính quyền địa phương, các đơn vị trong cụm thi đua khối an ninh công an tỉnh đã đóng góp và vận động ngân hàng Agribank Bạc Liêu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xổ số kiến thiết Bạc Liêu hỗ trợ xây dựng 17 căn nhà tình thương cho hộ nghèo trên địa bàn xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân.
Với tổng số tiền hơn 850 triệu đồng. Đây là những hoạt động có ý nghĩa thiết thực, thể hiện sâu sắc việc học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy lực lượng công an.
Đồng thời qua đó cũng góp phần nâng cao nhận thức trách nhiệm của cấp ủy Đảng và toàn thể đảng viên, cán bộ chiến sĩ thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và công tác dân vận trong lực lượng công an nhân dân.
Thông qua hoạt động còn góp phần chung tay cùng cả hệ thống chính trị thực hiện chương trình công tác giảm nghèo bền vững, hỗ trợ tích cực cho cấp ủy chính quyền xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân.
Trong thực hiện mục tiêu xây dựng nông thôn mới nâng cao, tiến tới kiểu mẫu trong thời gian tới. Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa vừa tổ chức hội thảo và triển lãm đảm bảo an toàn an ninh mạng phục vụ chuyển đổi số tỉnh Khánh Hòa.

Vệ tài nguyên số và nâng cao khả năng phát hiện, ứng phó với các mối đe dọa an toàn thông tin, giải pháp đô thị thông minh, trí tuệ nhân tạo, camera AI.
Thông qua hội thảo nhằm góp phần nâng cao nhận thức, năng lực đảm bảo an ninh an toàn trong quá trình chuyển đổi số của các cấp các ngành và hệ thống chính trị.
Giới thiệu các sản phẩm, giải pháp đảm bảo an toàn an ninh mạng, đồng thời tạo cơ hội để xây dựng kết nối mạng lưới chuyên gia, đơn vị cố vấn đảm bảo an toàn an ninh mạng trong lĩnh vực chuyển đổi số.
Thưa quý vị, chuyển đổi số giờ đây không chỉ là xu hướng phổ biến mà thực sự đã trở thành nhu cầu tất yếu khách quan đối với mỗi quốc gia và trong mọi lĩnh vực, trong đó có công tác công an.
Tiên phong trong chuyển đổi số, thanh niên Công an Nhân dân đã đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ vào các nhiệm vụ công tác, góp phần nâng cao hiệu quả công tác.
Tranh bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và góp phần cải cách hành chính phục vụ nhân dân.
Đây là một trong những kết quả nổi bật đã được nhấn mạnh tại tọa đàm Thanh niên công an với chuyển đổi số tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Đây là một hoạt động thiết thực ý nghĩa hướng tới kỷ niệm Ngày chuyển đổi số quốc gia mùng 10 tháng 10.
Ứng dụng xuất nhập cảnh Việt Nam sử dụng trên điện thoại thông minh, máy tính bảng, công trình thanh niên tiêu biểu toàn quốc năm 2022 trong lĩnh vực chuyển đổi số.
Giao diện thân thiện, khoa học, phục vụ cán bộ chiến sĩ tra cứu, nghiên cứu các văn bản quy phạm pháp luật trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, trực tiếp phục vụ công tác chuyên môn thường xuyên.
Đây được coi là sổ tay điện tử hữu ích đối với cán bộ chiến sĩ làm việc trong lĩnh vực xuất nhập cảnh. Phần mềm xuất nhập cảnh Việt Nam tạo ra những cái bộ công cụ rất là hữu ích, những cái bộ pháp điển thu gọn về lĩnh vực xuất nhập cảnh cho cán bộ chiến sĩ cũng như người dân có thể truy cập mọi lúc mọi nơi để tìm hiểu.
Pháp luật về xuất nhập cảnh cũng như tìm hiểu các cái thủ tục hành chính liên quan đến lĩnh vực xuất nhập cảnh. Trong đó thì chúng tôi cũng có tích hợp 40 cái dịch vụ công trực tuyến toàn trình và một phần để cho người dân có thể tiện lợi nhất trong quá trình nghiên cứu sử dụng và thực hiện thao tác dễ dàng về các thủ tục dịch vụ trực tuyến.
Đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác công an, ứng dụng bản đồ số đặt tại Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hồ Chí Minh đã cho thấy hiệu quả thiết thực, góp phần rất lớn trong việc vận hành các tổ công tác 363 trên địa bàn.
Thông qua hệ thống bản đồ số hiện đại bậc nhất Đông Nam Á.
Cập nhật dữ liệu, tương tác hai chiều liên tục, vừa theo dõi nắm tình hình an ninh trật tự, vừa điều phối các lực lượng để xử lý nhanh gọn, kịp thời các tình huống.
Qua 6 tháng vận hành, hệ thống này đã giúp lực lượng công an phát hiện, xử lý, răn đe hơn 16.000 đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Để xây dựng được một cái vận hành được cái bản đồ số thì đòi hỏi phải có những người công an số, tức là tất cả những anh em phải nắm bắt được về cái tình hình, về cập nhật được cái hệ thống dữ liệu, có trình độ tương ứng về vận hành được các cái bản đồ số.
Bản đồ số là một cái hệ thống thích ứng được rất nhiều các cái thiết bị. Vì vậy để vận hành được hệ thống này thì đòi hỏi cán bộ đoàn, đoàn viên thanh niên có một cái nghiên cứu và có một cái trình độ liên quan đến trình độ tin học cũng như là cái ứng dụng công nghệ vào các cái lĩnh vực an ninh trật tự.
Đó chỉ là hai trong số rất nhiều công trình tiêu biểu được nhắc đến tại tọa đàm thanh niên công an nhân dân với chuyển đổi số.
Mỗi công trình phần việc đều có tính ứng dụng cao trong thực tiễn, góp phần tích cực trong công tác chuyên môn của từng đơn vị địa phương, khẳng định được vai trò tiên phong, nòng cốt và quyết tâm chính trị rất lớn của đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân trong công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Thông qua diễn đàn này, chúng tôi mong muốn việc đầu tiên đó là chuyển đổi số ngay trong chính nhận thức của đoàn viên thanh niên.
Để từ đó góp phần thúc đẩy cái công cuộc chuyển đổi số trong các mặt công tác công an được tốt hơn, hiệu quả hơn và xây dựng lớp đoàn viên thanh niên chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng tình hình mới trong thời gian tới.
Chuyển đổi số bắt đầu.
Từ trong tư duy nhận thức. Cùng với diễn đàn này, tuổi trẻ Công an Nhân dân đã đề ra những chương trình hành động cụ thể, phù hợp, phát huy hơn nữa sức trẻ, dám nghĩ, dám làm, dấn thân hiệu quả, hiệu lực hơn, chuyển đổi số trong công tác công an.